Cũng liên quan đến vấn đề phòng chống dịch cúm lây truyền từ gia cầm sang người.
Đội cảnh sát môi trường công an tp Quảng Ngãi cùng các đơn vị chức năng địa phương.
Vừa tiến hành tiêu hủy 3.000 con gà sau khi được xác định bị nhiễm cúm Ah5N6.
Ổ dịch phát hiện tại trang trại của ông Nguyễn Cao Tuấn ở đội 11 thôn Tự Do.
Xã Tịnh Ấn Đông, thành phố Quảng Ngãi. Trước đó, ngày 12 tháng 2, một số gà 2,5 tháng của ông Tuấn.
Bị bệnh chết, Chi cục Thú y thành phố Quảng Ngãi đã gửi mẫu đi xét nghiệm.
Đến ngày 16 tháng 2, kết quả xác định 3.000 con gà của ông Tuấn đã bị nhiễm bệnh cúm Ah5N6.
Sau khi có kết quả, các đơn vị chức năng thành phố Quảng Ngãi tiến hành tiêu hủy hoàn toàn số gia cầm trên.
Đồng thời tiến hành bơm thuốc khử trùng khu vực trang trại.
Trong quá trình xử lý ổ dịch tại trại gia cầm của ông Tuấn, đoàn liên ngành phát hiện trại gia cầm.
Với 8.000 con của ông Nguyễn Văn Lộc cùng thôn cũng bị chết.
Theo ông Lộc, chỉ từ đêm ngày 16 đến sáng ngày 17, trang trại gia cầm của ông đã bị chết đến trên 1.000 con. Hiện đoàn.
Cùng chính quyền địa phương đang khẩn trương tăng cường lực lượng xử lý ổ dịch này.